Theo Tổng cục Thống kê, tính từ đầu năm nay, mức bội chi ngân sách hiện đã lên tới 154.200 tỷ đồng.
Cụ thể, tổng thu ngân sách nhà nước từ đầu năm đến thời điểm 15 tháng 9 năm 2015.
Ước đạt 665,2 nghìn tỷ đồng, bằng 65,6% dự toán năm.
Trong khi đó, tổng chi ước tính đạt 819,4 nghìn tỷ đồng, bằng 64,4% dự toán năm.
Về cơ cấu thu ngân sách 9 tháng qua, Tổng cục Thống kê cho biết thu nội địa đạt 536,3 nghìn tỷ đồng, bằng 68.
Thu từ dầu thô đạt 28,4 nghìn tỷ đồng, bằng 52.
Thu cân đối ngân sách từ hoạt động xuất nhập khẩu đạt 97,4 nghìn tỷ đồng, bằng 56.
Ở chiều ngược lại, tổng chi ước đạt 819,4 nghìn tỷ đồng, bằng 64,4% dự toán năm.
Trong đó đáng lưu ý số tiền chi trả nợ và viện trợ.
Đạt tới 109,8 nghìn tỷ đồng.
Như vậy, bình quân cứ thu được 6 tỷ đồng.
Thì ngân sách nhà nước lại phải mang 1 tỷ đồng đi trả nợ, viện trợ.